Tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đường 9, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Quảng Trị đã tổ chức lễ an táng 21 hài cốt liệt sĩ.
Và một mộ tập thể quân tình nguyện chuyên gia Việt Nam hy sinh tại chiến trường nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại buổi lễ, đông đảo cán bộ, chiến sĩ, nhân dân tỉnh Quảng Trị đã dâng hương, dâng hoa.
Dành phút mặc niệm, bày tỏ lòng kính trọng biết ơn vô hạn đối với các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc và nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Sau lễ truy điệu, ban tổ chức tiến hành lấy mẫu sinh phẩm, tổ chức lễ an táng 21 hài cốt liệt sĩ.
Và một mộ tập thể tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia đường 9.
Thời gian qua, tỉnh Quảng Trị và tỉnh Sa Văn Na Khệt Lào đã tích cực tìm kiếm.
Và đưa được hàng nghìn hài cốt liệt sĩ về với quê hương.